Trường Đại học Việt Nhật, thành viên của Đại học Quốc gia Hà Nội đã tổ chức lễ tốt nghiệp thạc sĩ khóa 2.
Khóa 2017-2019 cho 6 chương trình: chính sách công, công nghệ nano, khu vực học, kỹ thuật hạ tầng.
Và kỹ thuật môi trường và quản trị kinh doanh.
Từ năm 2016 đến nay, với sự hỗ trợ của chính phủ Nhật Bản thông qua cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản JICA.
Mỗi năm, trường Đại học Việt Nhật tiếp nhận hơn 100 lượt giáo sư, nhà khoa học giàu kinh nghiệm.
Từ các đại học đối tác Nhật Bản sang giảng dạy, hỗ trợ nghiên cứu, cố vấn học tập và hướng dẫn luận văn thạc sĩ cho học viên.
Học viên tốt nghiệp tùy theo thiên hướng sự nghiệp có thể học tiếp bậc tiến sĩ ở Nhật Bản.
Ở các quốc gia tiên tiến khác hoặc làm việc cho các doanh nghiệp Việt Nam Nhật Bản ở Việt Nam và ở Nhật Bản.